Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ để nghe báo cáo về tăng trưởng vùng kinh tế trọng điểm.
Và sự tác động tới tăng trưởng chung của cả nước.
Tăng trưởng vùng là vấn đề được Thủ tướng dành nhiều sự quan tâm.
Thời gian qua, người đứng đầu chính phủ đã chủ trì hàng loạt hội nghị cấp vùng.
Như các hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, phía Nam, đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng như tham dự hội nghị giao ban Hội đồng Vùng Kinh tế Trọng điểm miền Trung, vấn đề dân di cư tự do tại Tây Nguyên.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tăng trưởng của các vùng kinh tế trọng điểm chủ yếu là nhờ công nghiệp chế biến chế tạo.
Năng suất lao động của các vùng kinh tế trọng điểm có xu hướng tăng, vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam dẫn đầu cả nước về năng suất lao động.
Cho thấy đây là một trong những yếu tố cốt lõi đóng vai trò quyết định tới mức độ và chất lượng tăng trưởng kinh tế của hai vùng kinh tế trọng điểm này.
Sau khi lắng nghe các ý kiến tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì tiếp thu các ý kiến để khẩn trương hoàn thiện báo cáo.
Cùng với kết quả các hội nghị của chính phủ với các vùng kinh tế trọng điểm, xây dựng và hoàn thiện đề án về phát huy vai trò, nâng cao hiệu quả của vùng kinh tế trọng điểm.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, trong đó cần lưu ý các nhiệm vụ, giải pháp mới mang tính đột phá, tạo động lực phát triển của bốn vùng.
Về tình hình phát triển của bốn vùng, Thủ tướng cho rằng có nhiều cố gắng trong chỉ đạo điều hành, đóng góp trực tiếp cho sự phát triển của đất nước.
Dẫn đầu là vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, trong đó bao gồm thành phố Hồ Chí Minh.
Quy hoạch vùng, liên kết vùng, cơ chế điều phối vùng, chính sách phát triển vùng chưa tốt, chưa rõ là điểm nghẽn trong phát huy vai trò của các vùng kinh tế trọng điểm.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần bàn tiến chứ không bàn lùi, tiếp tục khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Các đồng chí thành công thì cả nước mới thành công.
Thủ tướng nhất trí với các giải pháp mà báo cáo đưa ra, trong đó lưu ý một số giải pháp như tiếp tục đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Mặc dù tổng vốn đầu tư xã hội vẫn tăng cao hơn cùng kỳ năm ngoái, phải tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, thu hút đầu tư mạnh mẽ hơn.
Tiếp tục áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ mạnh mẽ hơn.
Một số công trình dự án hạ tầng bức xúc cần tiếp tục được tháo gỡ kịp thời hơn, trong đó có lĩnh vực điện, không được để thiếu điện trong thời gian tới.
Nhất là khu vực phía Nam khi mà Thủ tướng, tập thể chính phủ đã thảo luận nhiều lần về vấn đề này, đưa ra các giải pháp cơ chế đặc biệt để bảo đảm cung ứng điện cho sản xuất kinh doanh.